Tại Hà Nội, Hội Nhà báo Việt Nam tổ chức lễ công bố quyết định và trao thẻ hội viên Hội Nhà báo Việt Nam giai đoạn
Đến tham dự buổi lễ có đồng chí Thuận Hữu, Ủy viên Trung ương Đảng, Chủ tịch Hội Nhà báo Việt Nam, Tổng biên tập báo Nhân dân.
Tại buổi lễ công bố quyết định và trao thẻ hội viên Hội Nhà báo Việt Nam, đại diện lãnh đạo Hội Nhà báo đã nêu rõ những hướng dẫn.
Quy định về việc đổi, cấp thẻ hội viên Hội Nhà báo Việt Nam giai đoạn 2016-2020 cũng như những đối tượng hội viên đủ điều kiện và tiêu chuẩn được cấp thẻ.
Việc đổi, cấp thẻ giai đoạn 2016-2020 cho hội viên Hội Nhà báo Việt Nam nhằm góp phần nâng cao chất lượng hội viên.
Củng cố và góp phần hoàn thiện tổ chức hội phù hợp với yêu cầu và nhiệm vụ của Hội Nhà báo Việt Nam trong thời kỳ mới.
Đây cũng là dịp để các cấp hội rà soát lại tiêu chuẩn, phẩm chất của từng hội viên ngay từ cấp tri hội.
Thẻ hội viên thật sự là giấy chứng nhận tư cách, tiêu chuẩn theo quy định về đạo đức nghề nghiệp người làm báo Việt Nam.